Chiều ngày 21 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương tổ chức lễ công bố quyết định của Ban Bí thư về việc điều động bổ nhiệm Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Theo đó, đồng chí Nguyễn Thái Học, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Phú Yên, chuyển công tác về Ban Nội chính Trung ương và giữ chức Phó trưởng ban.
Đồng chí Nguyễn Thái Học sinh năm 1972, trình độ tiến sĩ khoa học chính trị, cử nhân luật, cử nhân chính trị.
Ông từng làm luật sư, bí thư tỉnh đoàn, bí thư huyện ủy Sông Hinh, phó trưởng ban thường trực ban tổ chức tỉnh ủy, phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên, trưởng ban nội chính tỉnh ủy Phú Yên.
Ông là đại biểu Quốc hội khóa 13, 14, hiện là Ủy viên Ủy ban Tư pháp của Quốc hội. Ông từng được bầu chọn là gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 1997.